Sau đại dịch Covid-19, hàng loạt nhân viên y tế tại các bệnh viện công lập ở thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xin nghỉ việc.
Sở Y tế tp hcm nhận định, ngoài những yếu tố cá nhân, áp lực công việc và thu nhập không được như kỳ vọng.
Là nguyên nhân chính khiến nhiều nhân viên y tế xin nghỉ việc.
Ngay lúc này chúng tôi xin phép được đưa ra những bình luận công tâm nhất về vấn đề này.
Theo thống kê của Sở Y tế tp Hcm, trong 11 tháng đầu năm 2021, có 968 nhân viên y tế nghỉ việc.
Phần lớn là điều dưỡng và bác sĩ ở trạm y tế phường xã.
Ba tháng đầu năm 2022, có 400 nhân viên y tế xin nghỉ việc.
Dự báo số người xin nghỉ việc trong ngành y vẫn chưa dừng lại.
Bà Lê Thiện Quỳnh Như, Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế cho biết.
Hàng năm, các cơ sở y tế công lập đều có tình trạng nhân viên y tế xin nghỉ việc với rất nhiều lý do khác nhau.
Có người nghỉ do nhà xa, môi trường làm việc không phù hợp. Trong đó có nguyên nhân thu nhập chưa như mong đợi.
Chiều ngày 7 tháng 4, trong phiên bế mạc kỳ họp thứ 5, kỳ họp chuyên đề Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 10.
nhiệm kỳ 2021-2026 đã thông qua nhiều quyết sách quan trọng.
Trong đó đáng chú ý là chính sách đặc thù về củng cố nâng cao năng lực trạm y tế phường xã thị.
Trấn trong giai đoạn thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 đến năm 2025.
Theo đó, bác sĩ đang trong thời gian tham gia chương trình thí điểm thực hành tại bệnh viện đa khoa gắn với trạm y tế.
Sẽ được hỗ trợ 60 triệu đồng trong 18 tháng.
Các điều dưỡng hộ sinh đang trong thời gian tham gia thực hành tại bệnh viện đa khoa gắn với trạm y tế.
Được hỗ trợ 30 triệu đồng trong 9 tháng.
Ngoài ra, người lao động cao tuổi có chuyên môn, bác sĩ sẽ được ký hợp đồng với mức lương 9 triệu đồng một người một tháng.
Người lao động cao tuổi có chuyên môn y tế khác, có trình độ từ cao đẳng trở lên hoặc trung cấp y sĩ.
Được ký hợp đồng với mức lương 7 triệu đồng một người một tháng.
Nhân viên vệ sinh, bảo vệ làm việc tại trạm y tế nhưng không thuộc đối tượng chi trả lương.
Từ nguồn quỹ tiền lương của đơn vị, được hỗ trợ 5,5 triệu đồng một người một tháng.
Chính sách đặc thù nói trên sẽ được thực hiện đến ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Theo tính toán của Ủy ban dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Kinh phí hỗ trợ hàng năm cho những đối tượng trên khoảng 138,5 tỷ đồng được trích từ ngân sách.
Những giải pháp trên được Sở Y tế tp hcm đưa ra.
Hy vọng sẽ phần nào giúp ổn định tâm lý và giúp giữ chân các nhân viên y tế gắn bó lâu hơn với nghề.